Tại kỳ họp thứ 8, Quốc hội khóa 14 đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Đáng chú ý có quy định về tăng tuổi nghỉ hưu.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng dự thảo nghị định quy định về tuổi nghỉ hưu.
Và điều kiện hưởng lương hưu.
Theo đó, điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu sẽ bắt đầu từ năm 2025.
Lộ trình điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Sẽ bắt đầu từ năm 2021 với lộ trình mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với lao động nam.
Cho đến khi đủ 62 tuổi vào năm hai nghìn.
Và cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với lao động nữ cho đến khi đủ 60 tuổi vào năm
Người lao động bị suy giảm khả năng lao động, làm nghề, công việc đặc biệt nặng nhọc.
Độc hại, nguy hiểm, làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn nhưng không quá 5 tuổi.
Giữ nguyên các nhóm đối tượng thuộc diện được nghỉ hưu ở tuổi cao.
Thực hiện cùng với lộ trình bắt đầu tăng từ năm 2021.
Tuổi nghỉ hưu cao hơn không vượt quá 67 tuổi đối với nam vào năm 2028.
Và không vượt quá 65.
Tuổi đối với nữ vào năm 2035.